Sáng nay ngày 26 tháng 8, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tới dự Đại hội đại biểu lần thứ 14.
Nhiệm kỳ 2020-2025, Đảng bộ Cơ quan Văn phòng Quốc hội.
Đại hội có chủ đề Phát huy dân chủ đoàn kết, tiếp tục đổi mới sáng tạo hiệu quả.
Xây dựng Đảng bộ trong sạch, vững mạnh toàn diện. Cùng dự đại hội có nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng.
Đảng ủy cơ quan văn phòng Quốc hội đã lãnh đạo chỉ đạo cán bộ đảng viên trực tiếp tham gia.
Tham mưu phục vụ tổ chức thành công cuộc bầu cử đại biểu Quốc hội khóa mười bốn.
và đại biểu hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Thông qua 66 luật, 5 bộ luật, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thông qua hai pháp lệnh và nhiều nghị quyết quan trọng.
Những kết quả quan trọng đạt được trong thực hiện nhiệm vụ chính trị, công tác xây dựng Đảng của Đảng bộ Văn phòng Quốc hội.
Đã góp phần tăng cường lòng tin của cán bộ đảng viên vào sự lãnh đạo của Đảng.
Tạo động lực và quyết tâm đạt các mục tiêu của nghị quyết Đại hội Đảng bộ.